Thưa quý vị, ngày hôm nay tại thành phố Cần Thơ, Bộ Công Thương đã tổ chức hội nghị đánh giá kết quả xuất khẩu gạo.
Năm 2023 và quý I năm 2024, đồng thời triển khai công tác điều hành xuất khẩu gạo trong thời gian tới.
Nhằm thực hiện tốt các mục tiêu, nguyên tắc, điều hành kinh doanh xuất khẩu gạo.
Đẩy mạnh sản xuất kinh doanh xuất khẩu lúa gạo bền vững, minh bạch, hiệu quả trong tình hình mới. Theo số liệu báo cáo của Tổng cục Hải quan, năm 2023, Việt

bốn mươi năm sáu về trị giá so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba
Để đồng hành cùng ngành lúa gạo Việt Nam nói chung, doanh nghiệp xuất khẩu gạo nói riêng.
Bộ Công Thương cho biết sẽ tiếp tục đẩy mạnh hoạt động phát triển thị trường.
Xúc tiến thương mại, thúc đẩy lưu thông để tiêu thụ đạt hiệu quả cao mặt hàng gạo trong tình hình mới.
Ngày hôm nay, Sở Giao thông Vận tải thành phố Đà Nẵng, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Nam.
Phối hợp cùng công ty cổ phần xe khách Phương Trang đã tổ chức lễ công bố.
Tuyến xe buýt liền kề không trợ giá kết nối hai địa phương.
Bốn tuyến xe buýt liền kề không trợ giá có số hiệu tuyến 21, LK21, 02, LK02 thuộc hệ thống xe buýt Danabit và Quảng Nam Buýt.
nên người dân, hành khách đi trên các tuyến này đều được hưởng các chính sách chung như vé tháng liên tuyến.
Sẽ đi được các tuyến buýt không trợ giá khác thuộc Danabit và Quảng Nam Buýt.
Do công ty cổ phần xe khách Phương Trang vận hành.
Theo lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải của hai địa phương.
Việc đưa vào khai thác, vận hành 4 tuyến xe buýt này giúp người dân Đà Nẵng, Quảng Nam có thêm sự lựa chọn dịch vụ vận chuyển chất lượng cao.
mang tới diện mạo mới cho giao thông công cộng, góp phần tạo thói quen sử dụng phương tiện công cộng xe buýt của người dân.
hạn chế phương tiện cá nhân, giải quyết ùn tắc giao thông, giảm thiểu ô nhiễm môi trường.
Thưa quý vị, nhân dịp kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ ngày bảy tháng 5.
Bảo tàng Hồ Chí Minh phối hợp với Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam xây dựng triển lãm Chiến thắng Điện Biên Phủ, bản hùng ca bất diệt.
Với hơn 300 ảnh, tài liệu và hiện vật, triển lãm Chiến thắng Điện Biên Phủ, bản hùng ca bất diệt giới thiệu tới công chúng những dấu mốc và minh chứng lịch sử quan trọng.
Vô cùng sinh động về trận quyết chiến chiến lược, làm nên chiến thắng lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu của dân tộc.
Nội dung của chuyên đề triển lãm được chia làm 3 phần.
Phần 1 đường tới Điện Biên Phủ.
Phần 2, Điện Biên Phủ trận quyết chiến chiến lược.
Và phần ba, Hào khí Điện Biên.
Thông qua đó giúp cho công chúng hiểu rõ hơn về ý nghĩa, tầm vóc cũng như giá trị lịch sử vĩ đại của chiến thắng Điện Biên Phủ.
Trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Triển lãm được giới thiệu tại Bảo tàng Hồ Chí Minh từ ngày 26 tháng 4 đến tháng 10 năm 2024.
Trong khi đó, sáng nay tại Hà Nội, Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam đã tổ chức buổi khai mạc triển lãm Đường lên Điện Biên.
Triển lãm giới thiệu 70 tác phẩm sáng tác trong giai đoạn từ năm 1949 đến năm 2009 của 34 tác giả.
Được lựa chọn trong bộ sưu tập của Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam.
Trong những ngày tháng ác liệt của chiến dịch Điện Biên Phủ, nhiều nghệ sĩ, họa sĩ trực tiếp lên đường ra trận.
Hòa cùng những đoàn quân hướng về Điện Biên.
Bằng ngôn ngữ tạo hình phong phú, các nghệ sĩ đã khắc họa chân thực, sống động cuộc sống chiến đấu của quân và dân ta.
Trong chiến dịch Điện Biên Phủ lừng lẫy Nam Châu chấn động địa cầu.
Với phương pháp trưng bày truyền thống kết hợp ứng dụng công nghệ trình chiếu và không gian tương tác trải nghiệm.
Triển lãm Đường lên Điện Biên đưa người xem sống lại những khoảnh khắc của chiến trường Điện Biên Phủ năm xưa.
Những tác phẩm của các họa sĩ nổi tiếng như Tô Ngọc Vân, Nguyễn Sáng, Trần Đình Thọ, Cao Trọng Thiềm.
Khắc họa sâu sắc và tái hiện sinh động những trận đánh hào hùng, oanh liệt tại chiến trường Điện Biên Phủ.
Triển lãm thể hiện sự trân trọng và tự hào về những trang sử vẻ vang của dân tộc.
Khơi dậy và phát huy tinh thần yêu nước, tinh thần đại đoàn kết toàn dân.
Triển lãm Đường lên Điện Biên sẽ mở cửa đón khách tham quan đến hết ngày 15 tháng 5 tại Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam.
Cũng trong ngày hôm nay tại thủ đô Hà Nội, UBND thành phố Hải Phòng phối hợp với Đại sứ quán Pháp tại Việt Nam.
Di sản kiến trúc hôm nay.
Sự thịnh vượng cho ngày mai.
Như bản đồ quy hoạch thành phố Hải Phòng qua các thời kỳ, sự mở rộng phát triển của thành phố.
Các công trình kiến trúc có giá trị tiêu biểu tại thành phố Hải Phòng.
Cùng một số hình ảnh minh họa về công tác bảo tồn ở một số thành phố ở Pháp và Việt Nam.
Trải qua hơn 100 năm, các công trình kiến trúc tại thành phố Hải Phòng vẫn còn giữ được gần như nguyên vẹn.
Được bảo tồn và phát huy giá trị sử dụng.
Chứng tỏ được sức sống lâu bền trước thời gian.
Điều đó góp phần tạo nên diện mạo độc đáo không thể trộn lẫn của thành phố Hải Phòng.
Và tầm quan trọng trong việc bảo tồn các công trình kiến trúc Pháp.
Trong khu vực đô thị lõi trung tâm thành phố Hải Phòng.
Góp phần đề cao giá trị kiến trúc văn hóa lịch sử của nơi đây.